Tối 26 tháng 4, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã tổ chức khai mạc lễ hội du lịch Cửa Lò năm 2019.
Tới dự có các đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Cửa Lò có bãi cát trắng, biển xanh, tình người hiền hòa, thân thiện.
Cùng với một khu đô thị biển có kết cấu hạ tầng hiện đại, có trên 300 nhà nghỉ, khách sạn.
Với hơn 11 phòng nghỉ, phục vụ cho trên 2,5 vạn du khách nghỉ qua đêm.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đánh trống khai hội biển Cửa Lò năm 2019.
Tiếp đó là chương trình nghệ thuật Cửa Lò 25 năm hội tụ và tỏa sáng.
Do các nghệ sĩ, ca sĩ nổi tiếng của trung ương và địa phương biểu diễn.